Đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Bạch Lim ở thị trấn Bến Sung, huyện Như Thanh.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với công an huyện Như Thanh.
Và công an thị trấn Bến Xung bắt quả tang.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ một túi ni lông chứa ma túy tổng hợp ketamin.
Một đĩa sứ trắng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua khám nghiệm test nhanh thì có 22 trên 31 trường hợp dương tính với các chất ma túy.
Theo điều tra ban đầu, năm đối tượng đứng ra tổ chức gồm Lê Văn Tuấn, Lê Văn Tráng, Phạm Văn Lộc.
Phùng Ngọc Hưng và Hoàng Thị Huyền Trang đều trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Đây là các đối tượng cộng cán thường xuyên tụ tập chơi bời, mua ma túy về quán karaoke để tổ chức sử dụng.
Công an huyện Củ Chi của thành phố Hồ Chí Minh đã bắt được nghi phạm trộm xe hàng của một thanh niên giao hàng shipper.
Trước đó thì mạng xã hội đã lan truyền clip ghi lại cảnh shipper đuổi theo.
Đối tượng mặc áo đỏ có số 99 trước ngực chạy chiếc xe máy chở hàng.
Tiếp nhận trình báo thì công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã vào cuộc điều tra, truy xét.
Vào thời điểm này, một số người dân ở xã Tân Thông Hội phát hiện địa bàn có người đàn ông.
Có trang phục dáng vẻ như nghi phạm trên clip nên đã báo công an.
Nhanh chóng tới khu vực, công an xác định đối tượng gây án.
Được biết Tuấn là đối tượng không có chỗ ở ổn định, sống lang bạt, nghiện ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết của tỉnh Bình Thuận vừa khởi tố và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Bốn đối tượng trong vụ việc gây rối trật tự công cộng xảy ra tại phường Lạc Đạo, thành phố Phan Thiết vào đầu tháng 7 năm 2023 vừa qua.
Trước đó vào ngày 1 tháng 7 năm 2023, tại nhà thờ Lạc Đạo thuộc khu phố 4 phường Lạc Đạo, thành phố Phan Thiết.
Nhóm thanh niên đã dùng các loại vũ khí tự chế như dao phóng lợn, bom xăng, tuyếp sắt.
Gạch đá để hỗn chiến, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh trật tự ở địa phương.
Đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đã làm việc với 42 đối tượng có liên quan.
Và khởi tố vụ án, khởi tố 21 đối tượng, trong đó thì đã thi hành lệnh bắt tạm giam 9 đối tượng.
Hai đối tượng áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú. Mấy đứa này là đủ tuổi hết rồi mà anh Tuấn?
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa của tỉnh Phú Yên vừa khởi tố 5 bị can liên quan đến hành vi.
Bắt giữ người trái pháp luật xảy ra.
Trên địa bàn vào tháng 6 năm 2022, vợ chồng anh Văn Tiến Đức trú tại phường 9 thành phố Tuy Hòa.
Sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả đã thế chấp cho vợ chồng Bùi Thị Kim Hương, Trần Đức Trọng.
Để vay số tiền 150 triệu đồng.
Đến tháng 4 năm 2023, vợ chồng Đức mất khả năng trả nợ nên bỏ đi khỏi địa phương.
Để đòi nợ thì Trọng, Hương cùng Ngô Trí Luân, con riêng của Hương, Bùi Ngọc Nam và Bùi Ngọc Tuấn.
Là em ruột của Hương hẹn gặp và bắt anh Đức về nhà của Hương để gây sức ép trả nợ.
Khám xét chỗ ở của Hương, cơ quan công an thu giữ một máy tính xách tay, hai điện thoại di động.
Nhiều sổ sách giấy tờ liên quan đến việc cho vay chơi hụi của đối tượng.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Trần Minh Lợi.
sinh năm hẳn chín trăm sáu mươi tám
Trú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Đối tượng Trần Minh Lợi được dư luận xã hội quan tâm khi là chủ trang Facebook Diệt Giặc Nội Xâm.
Trước đó vào tháng 3 năm 2017, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án đưa nhận hối lộ.
Và lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Trong vụ án này, bị cáo Trần Minh Lợi đã bị tuyên án mức án 4 năm 6 tháng tù giam về tội đưa hối lộ.
Sau khi bị cáo kháng cáo, tháng 7 năm 2018, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa phúc thẩm.
Tuyên y án đối với bản án cấp sơ thẩm.
Sau khi chấp hành xong án phạt thì đối tượng Trần Minh Lợi về sinh sống tại thôn 4, xã Ia Bốc, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Và thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ tư vấn Trần Minh Lợi TV nhằm tư vấn pháp luật cho người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sơn Hòa của tỉnh Phú Yên đã khởi tố bắt tạm giam Huỳnh Quang Huy.
Trú tại huyện Phú Hòa để điều tra về tội chống người thi hành công vụ.
Huy là đối tượng đã được Đặng Mộng Trần, chú cùng thôn, thuê đến xã Đất Bằng, huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Để bốc gỗ lậu kiêm nhiệm vụ cảnh giới trên đường vận chuyển và cản đường khi bị cơ quan chức năng phát hiện.
Trong vụ lâm tặc đẩy gỗ lậu xuống đường làm một cán bộ công an bị thương.
Như INTV đã đưa tin, tối ngày 21 tháng 8 năm 2022, khi bị lực lượng chức năng phát hiện đang vận chuyển gỗ lậu.
Trần và Lê Minh Luân đã điều khiển xe ô tô bỏ trốn.
Trong quá trình bỏ trốn, các đối tượng còn lăn gỗ lậu xuống đường khiến một cán bộ công an bị thương.
Ngày bốn đến ngày năm tháng 7 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sơn Hòa đã khởi tố, bắt tạm giam Trần và Luân.
Để điều tra về tội danh chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích.
Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng xảy ra tại thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành của tỉnh Trà Vinh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã ra lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lại Thế Việt trú tại thành phố Hải Phòng để phục vụ công tác điều tra.
Theo điều tra ban đầu, tối ngày 30 tháng 11.
Việt cùng với Huỳnh Hải Quang trú tại tỉnh Trà Vinh sử dụng súng cướp tiệm vàng tại thị trấn Châu Thành.
Quang nổ súng bắn bị thương chủ tiệm vàng và đập tủ kính lấy đi 6 lượng vàng rồi bỏ trốn.
Trên đường tẩu thoát, Quang đưa cho Việt một số tiền và yêu cầu thuê xe về thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng Việt đã bị bắt tại địa phận tỉnh Tiền Giang.
Còn Quang khi tẩu thoát đến khu vực xã Bình Phú, huyện Càng Long.
Thì gặp lực lượng công an chốt chặn nên bỏ chạy và rút súng dự định bắn trả.
Do chạy với tốc độ cao, không làm chủ được tay lái nên Quang đã tự ngã và tử vong tại chỗ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã thu giữ hai khẩu súng, 75 viên đạn trì, một xe mô tô và nhiều đồ vật khác.
Sáng nay, lãnh đạo tỉnh đoàn Vĩnh Long đã đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Trao tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cho đại úy Trần Hoàng Ngôi, cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy.
Công an huyện Trà Ôn.
Dịp này, đại diện tỉnh đoàn, Hội Liên hiệp Thanh niên, Hội sinh viên tỉnh Vĩnh Long.
Cũng đã trao tặng số tiền ủng hộ đợt 1 trị giá 369 triệu đồng.
Được vận động từ các cấp bộ đoàn, hội và cán bộ đoàn viên thanh niên.
Trong và ngoài tỉnh đến tận tay đại úy Trần Hoàng Ngôi.
Cũng trong sáng nay, thay mặt Đảng ủy, Ban biên tập, Đại tá Trần Duy Hiển.
Phó Tổng biên tập báo Công an Nhân dân đã đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Thăm hỏi, động viên và trao số tiền 50 triệu đồng mà công ty Duy Lợi.
Thông qua báo Công an Nhân dân và quà của cán bộ chiến sĩ báo Công an Nhân dân.
Văn phòng Bộ Công an hỗ trợ đồng chí Ngôi và gia đình.
Trước đó vào tối 23 tháng 11, tổ tuần tra công an huyện Trà Ôn gồm 4 đồng chí.
Thực hiện tuần tra đảm bảo an ninh trật tự lĩnh vực tài nguyên khoáng sản trên địa bàn.
Tổ tuần tra phát hiện ghe gỗ không số hiệu có hai đối tượng đang khai thác cát trái phép.
Trên tuyến sông Hậu nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện và bắn chỉ thiên.
Nhưng các đối tượng không chấp hành, điều khiển phương tiện tăng ga bỏ chạy.
Ghe của các đối tượng đã va chạm vào tàu của tổ tuần tra khiến 4 cán bộ rơi xuống sông.
Có 3 đồng chí đã bám lên được, riêng đại úy Trần Hoàng Ngôi bị thương nặng.
Thưa quý vị, Kim Thủy là xã biên giới của tỉnh Quảng Bình.
Chủ yếu bà con dân tộc Bru Vân Kiều sinh sống.
Cuối năm 2019 thì 5 cán bộ chiến sĩ đã được công an tỉnh Quảng Bình bố trí.
Về đảm nhiệm các chức danh công an xã tại đây.
Địa bàn rộng, dân cư thưa thớt là thách thức không nhỏ đối với những chiến sĩ công an xã Kim Thủy.
Trong việc giữ gìn an ninh trật tự tại vùng biên.
Nhưng mà vượt qua trở ngại ban đầu, đến nay thì bộ mặt nông thôn của vùng biên này.
Đã và đang ngày một đổi thay.
Từ ngày lực lượng công an chính quy được điều động về địa phương.
Ông Hồ A Lai và những hộ dân của bản Cồn Cùng, xã Kim Thủy, huyện Lệ Thủy.
Không còn mối lo về nạn trộm cắp, phá hoại tài sản.
Họ chuyên tâm làm ăn phát triển kinh tế vì việc bảo đảm an ninh trật tự.
Xóa bỏ các tệ nạn đã có công an xã Kim Thủy lo liệu. Trước đây chưa có công an chính quy thì nơi thôn bản là hay xảy ra việc uống rượu.
Chè cờ bạc, nhiều lúc cũng hay gây gổ đánh nhau đó. Nhưng mà từ khi có công an chính quy về tại xã hiện nay tại địa phương thì nói chung là mọi công việc hiện nay thì rất ổn định. Công an chính quy thì họ làm rất chặt chẽ.
Đồng thời là có những đêm họ vẫn tuần tra.
Cảnh giác, cho nên là người dân thấy những việc các anh làm hiệu quả tốt.
Cho nên bà con cũng hiện nay thì phải nói là chấp hành tốt hơn.
Được sự quan tâm của chính quyền, nhất là lực lượng công an chính quy.
Các anh mới về nhưng cái sự quan tâm của các anh đã đến tận nhà.
Sửa chữa giúp bà.

Hướng dẫn bà con là trồng trọt cũng giống như chăn nuôi để phát triển kinh tế.
Từ khi các anh xuống đây trực tiếp đến với thôn bản thì an ninh được thay đổi rất nhiều.
Và bà con được hiểu biết rất nhiều về pháp luật bạo lực gia đình.
Khai thác lâm sản thì giảm rất rõ rệt.
Điều kiện sống thiếu thốn, nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Nên một bộ phận người dân ở các thôn bản vùng biên này.
Vẫn còn tham gia vào một số vấn nạn như phá rừng, săn bắt động vật hoang dã.
Rượu chè, gây gổ và trộm cắp.
Hiểu được đặc thù dân cư nơi mình công tác.
Tập thể công an xã Kim Thủy đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Và các già làng uy tín cùng bàn bạc tìm ra các mô hình sinh kế hiệu quả.
Phù hợp với điều kiện vùng biên để giúp bà con địa bàn nâng cao đời sống.
Dù khó khăn bao nhiêu, chúng tôi vẫn hoàn thành được cái nhiệm vụ.
Cùng với là sự nhiệt tình giúp đỡ của già làng, trưởng bản.
Và sự đồng tình của bà con dân bản.
Thì anh em chúng tôi vì có được một số cái hiệu quả trong công việc.
Lực lượng công an thường xuyên báo cáo về tình hình.
Để Đảng ủy, Ủy ban kịp thời nắm diễn biến tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn trên địa bàn xã.
Công an hãy đề xuất xây dựng kế hoạch phương án.
Vừa là tuần tra bảo vệ, vừa là định hướng được các cái dự kiến.
Tình hình diễn biến trên địa bàn về an ninh trật tự thì rất.
Nhờ có công an chính quy thì cho nên là Đảng ủy, ủy ban.
Rất yên tâm về cái việc đảm bảo an ninh chính trị trên địa bàn xã.
Cùng với nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, công an xã Kim Thủy.
Huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã đi đến từng bản, từng hộ dân.
Để tuyên truyền, vận động và hướng dẫn bà con nhân dân.
Áp dụng có hiệu quả các mô hình phát triển kinh tế.
Hạn chế nạn du canh du cư, giúp bà con dần dần thoát cảnh nghèo đói.
Ổn định đời sống.
Những đồi trọc ở vùng biên Kim Thủy ngày nay được phủ xanh.
Bởi các mô hình trồng rừng gỗ lớn, những ruộng lúa nước hai vụ.
Mà trước đây người Bru Vân Kiều chưa từng nghĩ tới.
Đã dần thay thế những khoảnh lúa rẫy ít năng suất.
Những mô hình chăn nuôi tập trung các loại gia súc gia cầm dần hình thành.
Đang góp phần làm thay ra đổi thịt bộ mặt nông thôn vùng bản làng nơi biên giới.
Thưa quý vị, Ai Cập là một trong những nước đầu tiên.
Ở khu vực châu Phi và cũng là một trong những nước Ả Rập đầu tiên.
Quyết định thiết lập quan hệ ngoại giao với nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Vào đầu những năm 60 của thế kỷ trước.
Việt Nam và Ai Cập là hai quốc gia có nhiều nét tương đồng.
Nhân dân hai nước luôn chia sẻ khát vọng chung là độc lập, tự do, hòa bình.
Hữu nghị, hợp tác phát triển và gắn kết bởi tình đoàn kết đặc biệt.
Quan hệ song phương Việt Nam Ai Cập ngày càng được củng cố và phát triển.
Cũng như đang tiếp tục mở ra nhiều triển vọng hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 1963.
Trải qua 60 năm, mối quan hệ song phương Việt Nam và Ai Cập.
Đã có nhiều dấu ấn quan trọng và phát triển mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Hai bên thường xuyên có các cuộc trao đổi đoàn các cấp.
Đẩy mạnh hợp tác trên tất cả các lĩnh vực từ chính trị, quân sự đến kinh tế.
Văn hóa và giao lưu nhân dân và đã thu được nhiều thành quả tích cực.
Quan hệ hữu nghị giữa Ai Cập và Việt Nam đã được thể hiện rõ nét.
Đặc biệt về chính trị, thông qua các chuyến thăm lịch sử cấp nhà nước.
Của Tổng thống Abdel Fattah el Sisi tới Việt Nam năm 2017.
Và nguyên Chủ tịch nước Việt Nam Trần Đại Quang tới Ai Cập năm 2018.
Hai nước cũng thúc đẩy và mở rộng hợp tác song phương.
Thông qua việc ký kết các văn kiện hợp tác về kinh tế, thương mại, đầu tư, văn hóa, hàng hải.
Chúng ta cũng luôn ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Bất chấp tác động của đại dịch COVID-19, hợp tác kinh tế giữa Ai Cập và Việt Nam.
Vẫn tiếp tục phát triển với kim ngạch thương mại tăng trưởng đều qua hàng năm.
Bên cạnh việc thúc đẩy các cơ chế trao đổi.
Cung cấp thông tin về đầu tư, nhu cầu thị trường.
Hiện hai nước đang mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực mới như thích ứng biến đổi khí hậu.
Chuyển đổi số và năng lượng tái tạo.
Ngoài ra còn có khả năng đàm phán một hiệp định thương mại tự do FTA song phương.
Ai Cập và Việt Nam đã ký kết nhiều thỏa thuận, biên bản ghi nhớ.
Và đã thành lập Ủy ban hỗn hợp liên chính phủ về hợp tác song phương.
Hiện hai nước đang phối hợp chặt chẽ để chuẩn bị cho kỳ họp thứ sáu của ủy ban này.
Có thể trong quý một năm sau.
Hợp tác về thương mại và công nghiệp Việt Nam Ai Cập.
Trao đổi thương mại giữa hai nước hiện đạt gần 600 triệu đô la Mỹ.
Và tôi tin rằng chúng ta có thể nâng con số này lên 1 tỷ đô la Mỹ trong thời gian ngắn tới.
Nếu khai thác hết được tiềm năng.
Chúng tôi cũng đang tích cực làm việc để tăng cường trao đổi các phái đoàn thương mại.
Đây là lĩnh vực chúng tôi rất chú trọng trong mục tiêu phát triển hơn nữa mối quan hệ song phương.
Theo hướng cân bằng cán cân thương mại.
Từ ngày 2 tháng 12, đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Sẽ có chuyến thăm và làm việc tại Ai Cập.
Đây là cơ hội để hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực thế mạnh.
Đưa mối quan hệ đối tác hữu nghị truyền thống đi vào chiều sâu.
Thực chất hiệu quả, phát huy hết tiềm năng.
Chúng tôi rất mong chờ chuyến thăm sắp tới của đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Bộ trưởng Tô Lâm là quan chức có vai trò quan trọng.
Cũng là một bộ trưởng rất năng động và chuyên nghiệp.
Chúng tôi tin tưởng chuyến thăm sẽ diễn ra thành công tốt đẹp.
Và hai bên sẽ có các cuộc hội đàm tích cực, hiệu quả thực chất về nhiều vấn đề.
Chuyến thăm sẽ là cột mốc quan trọng để tăng cường hơn nữa mối quan hệ giữa hai nước trong những năm tới.
Với tiềm năng sẵn có và những nỗ lực không ngừng của chính phủ.
Các bộ, ngành, doanh nghiệp và cả tầng lớp nhân dân hai nước.
Quan hệ hợp tác hữu nghị nhiều mặt giữa Việt Nam và Ai Cập sẽ ngày càng được củng cố và phát triển.
Vì lợi ích chung của hai dân tộc, vì hòa bình trên thế giới.